Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa chỉ đạo Bộ Y tế xem xét việc cấp phép sử dụng vaccine.
Nanocovax theo hướng giảm quy trình, thủ tục hành chính nhưng phải đảm bảo chặt chẽ.
Theo quy định và thẩm quyền.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ nhận được kiến nghị của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Gia Bình.
Chủ tịch Hội hồi sức cấp cứu và chống độc Việt Nam.
Ủy viên Hội đồng chuyên môn Ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe Trung ương.
Kiến nghị về việc cấp phép sử dụng vaccine trong tình huống khẩn cấp.
Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt chỉ đạo Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế nghiên cứu, chỉ đạo việc cấp phép và sử dụng vaccine.
Theo hướng giảm bớt quy trình, thủ tục hành chính, nhưng phải đảm bảo chặt chẽ.
Theo quy định và thẩm quyền.
Ngày 6 tháng 8, Nanogen đã gửi báo cáo hỏa tốc tới Bộ Y tế.
Cho biết ước lượng vaccine nanocovax có hiệu quả khoảng 90.
Dựa trên các phân tích và so sánh trong thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2.
Một ngày sau, vào ngày 7 tháng 8, Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh học Bộ Y tế.
Họp đánh giá giữa kỳ, thẩm định và đưa ra kết luận thống nhất nghiệm thu kết quả giai đoạn một.
Đồng ý với báo cáo kết quả giữa kỳ giai đoạn 2 của nhóm nghiên cứu.
Hội đồng đánh giá vaccine Nanocovax an toàn, có khả năng sinh miễn dịch.
Chưa đánh giá hiệu lực bảo vệ vaccine.
Dự kiến trước ngày 15 tháng 8 sẽ có đánh giá kết quả thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3A.
Trên cơ sở này, Bộ Y tế rà soát đã có dữ liệu ban đầu về tính sinh miễn dịch.
Về hiệu lực bảo vệ của vaccine giai đoạn 3A.